Ô nhiễm không khí tại các thành phố lớn, đặc biệt là Hà Nội, đang ngày càng gia tăng ở mức đáng lo ngại.
Thực tế cho thấy là mật độ các phương tiện giao thông ngày càng nhiều đã tác động trực tiếp đến môi trường sống và sức khỏe cộng đồng.
Chính vì vậy mà tăng cường giải pháp giảm thiểu ô nhiễm không khí tại các thành phố lớn đang là hướng đi được chú trọng trong giai đoạn hiện nay.
Mật độ phương tiện giao thông cao, ô nhiễm môi trường, cơ sở hạ tầng đang phát triển là những nguyên nhân dẫn tới chỉ số ô nhiễm không khí.
Tại các thành phố, đặc biệt là Hà Nội đang ngày càng tăng cao.
Trong đó, theo những con số thống kê cho thấy, nguyên nhân chính dẫn tới vấn đề này là do có tới 70% lượng khói bụi gây ô nhiễm không khí tại Hà Nội là do các hoạt động giao thông.
Bên cạnh đó, vấn đề kẹt xe do lượng phương tiện tham gia giao thông tăng mạnh cũng ngày càng trở nên trầm trọng.
Hà Nội cũng như thành phố Hồ Chí Minh là những cái thành phố tương đối điển hình cho các đô thị đang phát triển rất là nhanh.
Và cái giao thông đô thị thì chúng ta hiện nay đang chủ yếu là sử dụng giao thông cá nhân.
Trong khi đó giao thông công cộng, xe buýt và các phương tiện giao thông công cộng khác thì hiện nay chiếm tỷ trọng còn thấp.
Và vì vậy thì một trong những cái hành động ưu tiên là làm sao phải giảm được cái tổng lượng phát thải nhà kính trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Tại hội thảo giải pháp giao thông xanh cho thành phố Hà Nội diễn ra vừa qua, các đại biểu đã nhấn mạnh Hà Nội là một trong những thành phố bị ảnh hưởng lớn bởi sức ép đô thị.
Ùn tắc giao thông, ô nhiễm môi trường là những vấn đề thách thức hiện nay.
Vì vậy cần phải có các giải pháp cấp thiết để giảm thiểu tình trạng ô nhiễm môi trường do các phương tiện giao thông đem lại.
Và một trong những giải pháp đó là hướng tới hệ thống giao thông công cộng xanh.
Ít người hiểu về phương tiện đi lại xanh, nghĩa là sử dụng phương tiện đi lại bằng điện.
Nên bây giờ chúng tôi muốn phát triển hơn những biện pháp để đưa ra những dòng sản phẩm tốt, thân thiện với môi trường.
Để mọi người biết đến hơn về phương tiện xanh và lan tỏa thông điệp xây dựng môi trường sống.
Giải pháp lớn nhất hiện nay đối với vấn đề ô nhiễm không khí tại các đô thị như Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh.
Thì chủ yếu vẫn là giải pháp hạn chế các phương tiện cá nhân như là ô tô, xe máy.
Đặc biệt là những phương tiện giao thông đã hết hạn, hết sử dụng.
Hoặc là những phương tiện giao thông không đủ tiêu chuẩn để đưa vào lưu hành.
Cũng như là không đủ tiêu chuẩn khí thải để có thể lưu hành trong thành phố.
Đến năm 2030, số lượng xe máy dự kiến tại Hà Nội có thể lên tới con số 7,5 triệu xe và ô tô sẽ vào khoảng 1 triệu xe.
Vì vậy, việc hướng tới một thành phố xanh trong tương lai với các phương tiện giao thông giảm thiểu các khí độc hại.
Không khói bụi và tiếng ồn như hiện nay được xem là một trong những giải pháp hữu hiệu.